Tại Hà Nội, Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ khai giảng năm học mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và có bài phát biểu chúc mừng thầy cô giáo, cán bộ và sinh viên của nhà trường.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Đại diện các đoàn ngoại giao, các tổ chức quốc tế và 6.000 sinh viên khóa 63.
Học viện Nông nghiệp Việt Nam mà tiền thân là Đại học Nông Lâm, Đại học Nông nghiệp đã đi qua hơn 60 năm xây dựng và phát triển.
Trở thành một cơ sở đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, một trung tâm nghiên cứu về khoa học kỹ thuật.
Về kinh tế, chính sách nông nghiệp và phát triển nông thôn của cả nước.
Học viện là nơi chuyển giao nhiều sản phẩm khoa học công nghệ và tiến bộ kỹ thuật.
Phục vụ sự nghiệp phát triển nông nghiệp.
Và Nông thôn Việt Nam, là trung tâm đào tạo và nghiên cứu khoa học có nhiều đóng góp xuất sắc.
Cả về lý luận và thực tiễn cho sự nghiệp phát triển một nền nông nghiệp hiện đại và bền vững.
Đến nay, Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã đào tạo hơn 100.000 sinh viên, hơn 10.000 thạc sĩ và gần 600 tiến sĩ khoa học.
Nhiều thế hệ lưu học sinh cho các nước bạn Lào, Campuchia.
Từ năm 2015, Học viện Nông nghiệp đã thực hiện thí điểm tự chủ đại học theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Học viện đã.
Và đang không ngừng nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng yêu cầu xã hội, mở thêm nhiều ngành đào tạo mới, hiện thực hóa yêu cầu của cuộc cách mạng 4.0.
Trên 90% sinh viên học viện có việc làm trong vòng một năm sau khi tốt nghiệp.
Đây cũng là nơi phong trào khởi nghiệp sinh viên đứng đầu cả nước.
Học viện đã tiên phong trong đổi mới cơ cấu tổ chức, cơ sở vật chất, phát huy tối đa các nguồn lực và sử dụng cơ sở vật chất hiệu quả trong đào tạo, nghiên cứu khoa học và phục vụ xã hội.
Tiếp tục cùng Bộ Chính trị, Trung ương Đảng lãnh đạo toàn Đảng, toàn chân thành tới các vị khách quý, các vị đại biểu đến các thế 63. Tại lễ khai giảng, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Nông nghiệp Việt Nam Nguyễn Thị Lan đã nhấn mạnh các mục tiêu của năm học mới và khẳng định phát huy truyền thống đơn vị anh hùng, dạy tốt, Chúc các em sức khỏe, hạnh phúc, nhiều niềm vui tiên tiến về khoa học kỹ thuật, về kinh tế, chính sách nông nghiệp và các địa phương của các nước bạn Lào, Campuchia và phát triển để kiên trì và tích cực thực hiện công cuộc đổi mới. học tốt, thực hiện lời dạy của Bác Hồ ngày 14 tháng 5 năm 1959 khi người về thăm học viện, đoàn kết chặt chẽ, cố gắng không ngừng để tiến bộ mãi. Học viện đã tiên phong trong việc đổi mới.
Giám đốc học viện cũng gửi gắm niềm mong đợi ở các tân sinh viên hãy rèn luyện, xây đắp ước mơ.
Học chữ, học nghề, học làm người để trở thành những công dân tốt, những chủ nhân của đất nước trong tương lai.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá cao, khen ngợi những thành tựu của thầy và trò Học viện Nông nghiệp Việt Nam, bày tỏ sự trân trọng những cống hiến và đóng góp của các thế hệ cán bộ, sinh viên học viện với sự nghiệp phát triển nông nghiệp, nông thôn nước nhà.
Thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã đi tiên phong trong.
Đổi mới về mục tiêu, nội dung và phương pháp đào tạo nhằm đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực có chất lượng cao, gắn với thực tiễn phát triển của sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, gắn kết với doanh nghiệp, khơi dậy tinh thần khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo cho sinh viên.
Học viện đã cụ thể hóa các chủ trương của Đảng, Nhà nước trong việc gắn kết nghiên cứu khoa học với đào tạo, đi đầu trong thí điểm tự chủ đại học.
Và xây dựng các.
Cơ chế bảo đảm cơ hội tiếp cận giáo dục đại học chất lượng cao, bình đẳng với đối tượng chính sách.
Học viện cũng đã tích cực tiên phong trong việc đề xuất cơ chế đặt hàng giao nhiệm vụ đào tạo và nghiên cứu khoa học gắn với giao kinh phí trình Chính phủ thí điểm tổ chức thực hiện từ năm học.